Từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 11 tới đây, Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Horasis Bình Dương 2019 sẽ được tổ chức tại Bình Dương.
Đây là lần thứ hai liên tiếp tỉnh Bình Dương đăng cai sự kiện quốc tế quan trọng này.
Với những hiệu ứng tích cực và ấn tượng từ sự kiện Horasis năm ngoái tới cộng đồng doanh nghiệp cũng như công tác xúc tiến đầu tư nước ngoài.
Sự kiện năm nay được dư luận hết sức quan tâm.
Đưa các nhà đầu tư, các doanh nhân chủ chốt và chúng tôi muốn tạo điều kiện để hoạt động kết nối được diễn ra. Việc kết nối với Bình Dương rất thành công với những sự hợp tác thật là tuyệt vời. Rất nhiều cái thỏa thuận tại thời điểm này đến nay đã trở thành hiện thực và thành các cái dự án rất là hiệu quả. Trong đó có thể nói nổi bật nhất là cái hoạt động hợp tác giữa Tổng công ty Becamex của Bình Dương và cái tổ chức thương mại thế giới. Hiện tại, những công đoạn chuẩn bị cuối cùng cho Horasis 2019 đã hoàn tất, sẵn sàng cho phiên khai mạc vào ngày 24 tháng 11 tới.
Dự kiến năm nay sẽ có 400 khách mời trong nước là lãnh đạo các ngành liên quan, doanh nhân người Việt và 400 lãnh đạo các doanh nghiệp quốc tế hiện diện tại diễn đàn này.